Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm vừa có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về phương án hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid 19 sau ngày 15 tháng 9.
Với mức dự kiến là 1 triệu đồng một người một lần.
Đây là gói hỗ trợ trong đợt 3.
Song thực tế thì các đợt trước đó người dân vẫn chưa thể tiếp cận được.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Xóm trọ tại địa chỉ 61 trên 10 đường số 48 phường Hiệp Bình Chánh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi gần 20 lao động nghèo đang thuê trọ.
Do ảnh hưởng dịch, tất cả đều bị thất nghiệp.
Tiền dự phòng gần cạn kiệt.
Mặc dù đã nhiều lần đăng ký với địa phương, song chưa ai nhận được gói trợ cấp nào.
Tạm trú ở đây thì lâu rồi, khoảng trên 10 năm rồi.
Còn trong cái đợt dịch này á, thì có những hỗ trợ về lương thực á, thì là có.
Còn cái hỗ trợ về tiền thì chưa nhận được.
Cho dù chúng tôi đã làm rất là.
Nhiều cái danh sách mà gửi lên trên tổ trưởng.
Thời gian làm cũng có dư chút đỉnh.
Để qua mùa dịch nhưng mà dịch kéo dài quá thì tôi cũng không biết làm sao thôi.
Cố gắng thu xếp gói ghém nhưng mà như các anh biết đấy.
Cái khu trọ của chúng tôi thì nó cũng không phải là có cái điều kiện khá giả gì.
Nên là việc duy trì là khó khăn.
Bây giờ hiện tại thì vẫn còn tạm tạm.
Nhưng mà về một thời gian nữa thôi, khoảng nửa tháng nữa thì không biết như thế nào.
Cách đó không xa, tại tổ 40 cũng thuộc phường Hiệp Bình Chánh.
Có hơn 30 hộ dân đang thuê trọ chưa được nhận trợ cấp theo gói 1.500.000 đồng.
Khi phóng viên có mặt, đại diện tổ khu phố đã ghi lại danh sách để phản hồi lên cấp trên.
Tôi chưa có nhận được gói hỗ trợ nào.
Trước tôi làm công ty nhưng mà do dịch đó, bây giờ tôi nghỉ làm nay cũng 4 tháng rồi.
Nhiều lúc cho xong rồi, cho đến 2 lần, 3 lần rồi, người ta vẫn là nói là chưa có cho lần nào.
Thì nói chung là cái áp lực cho tổ và khu phố rất là nhiều.
Trong 3 đợt đầu nhận cái tiền hỗ trợ Covid đợt 1, đợt 2, đợt 3 thì tổ nắm được cái danh sách đó.
Nhưng mà đến cái đợt thứ tư á, thì là phường chủ động lấy số điện thoại trong cái danh sách hồ sơ mà đã đăng ký gói hỗ trợ.
Tức là điện thoại người dân ra khu phố 6 là coi như là nhận tiền trực tiếp luôn.
Còn tổ không biết gì hết.
Sau này từ cái đợt thứ tư trở về sau này là coi như là tổ hoàn toàn không có biết.
Không biết những cái danh sách đó người nào đã nhận rồi hoặc là chưa nhận.
Về vấn đề giải ngân các gói hỗ trợ, Ủy ban nhân dân phường Hiệp Bình Chánh cho biết.
Địa phương còn khoảng 30% người dân thuê trọ chưa nhận được trợ cấp 1.500.000 đồng.
Nguyên nhân là do nguồn kinh phí phân bổ về địa phương chưa đủ và một số trường hợp tiếp nhận danh sách trễ hoặc chưa tiếp nhận danh sách.
Còn tại phường Hiệp Phú, thành phố Thủ Đức thì khác.
Ủy ban nhân dân phường đã trực tiếp xuống điểm phát tiền hỗ trợ để giám sát, giải thích cho người dân.
Cái diện được hỗ trợ của mình thì mình đang có nhiều diện.
Thứ nhất là các hộ chia theo lao động tự do, thuộc mình gọi tắt là 6 nhóm.
Thì nhóm 6 nhóm đó đã chia dứt điểm rồi.
Còn bây giờ đang cái trường hợp là hộ lao động khó khăn.
Các trường hợp này thì phần lớn là do người dân người ta chưa nắm thông tin và có những văn bản mới.
Thì đặc biệt là những đối tượng sinh viên.
sinh viên là một cái trường hợp

Thì các đối tượng này thì phường cũng thực hiện theo cái quy định.
Và cái chia cho hộ dân ngay khi nhận được cái dự toán kinh phí và cái duyệt chính sách của thành phố Thủ Đức.
Từ khi dịch bùng phát đến nay, tp hcm đã triển khai ba gói hỗ trợ với mức 1.500.000 đồng một người.
Cho đối tượng lao động tự do, người mất việc, hộ nghèo.
Mới đây ngày 15 tháng 9, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có tờ trình gửi Ủy ban Nhân dân thành phố phương án hỗ trợ người có hoàn cảnh khó khăn do dịch Covid 19.
Sau ngày 15 tháng 9 với mức dự kiến 1 triệu đồng một người một lần.
Theo thống kê của thành phố, hiện có khoảng 2 triệu hộ dân với 7,1 triệu người có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Và khoảng 450.000 người đang lưu trú bị mất việc làm, không còn thu nhập, gặp khó khăn cần thành phố hỗ trợ kịp thời.